Đoàn công tác của Trung ương do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi về tình hình phát triển kinh tế xã hội trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nỗ lực của Đảng bộ, nhân dân tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục quan tâm phát triển kinh tế gắn với vấn đề môi trường.
Phát triển nông nghiệp cần có sự phát triển căn cơ bài bản.
Đối với những kiến nghị của tỉnh như mở rộng công suất cảng hàng không quốc tế Chu Lai, bổ sung vốn ngân sách trung ương 283,3 tỷ đồng để thanh quyết toán.
Đối với dự án hợp phần di dân, tái định cư hồ chứa nước Nước Trong, hỗ trợ đầu tư tuyến đường ven biển Dung Quất Sa Huỳnh, đoàn công tác sẽ kiến nghị chính phủ hỗ trợ thực hiện.